Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm chết 14 người, bị thương 17 người.
Công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 4.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 11 tỷ đồng, tạm giữ 145 xe ô tô, hơn 1.600 xe mô tô, 12 phương tiện khác.
Tước 1.100 giấy phép lái xe các loại, trong đó xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, so với cùng kỳ năm ngoái tăng gần 1.100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tăng hơn 300.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện lập biên bản 47 trường hợp, phạt tiền gần 200 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 22 trường hợp, tạm giữ 3 trường hợp. Trong đó vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp, vi phạm tốc độ 19 trường hợp.